Hiệu quả, thực sự đi vào cuộc sống, trở thành cuộc cách mạng về tổ chức bộ máy, tác động mạnh mẽ hiệu quả đến công cuộc xây dựng Đảng và chính quyền, là dấu ấn quan trọng để cán bộ, đảng viên và nhân dân tin tưởng và quyết tâm đổi mới của Đảng, Nhà nước để xây dựng bộ máy chính quyền tinh gọn, hiệu lực, vì dân.
Việc sáp nhập, hợp nhất các tổ chức hành chính nhà nước thực tế đã được thực hiện từ hơn 10 năm trước.
Tuy nhiên, bộ máy hành chính vẫn chậm được điều chỉnh, vẫn tồn tại tình trạng chồng chéo, giao thoa về chức năng, nhiệm vụ giữa các cơ quan.
Phải đến khi nghị quyết 18 ban hành tháng 10 năm 2017 và được triển khai sâu rộng thì việc tinh gọn tổ chức bộ máy mới thật sự có chuyển biến mạnh mẽ và tích cực. Nhiều nơi thực hiện chủ trương.
Thí điểm hợp nhất hai ba cơ quan lại, nó giảm được đầu mối, nó giảm được thủ tục hành chính, nó giảm được biên chế mà công việc vẫn trôi chảy.
Điều đó chứng tỏ là gì? Là có thể nói cái chủ trương sắp xếp kiện toàn tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu quả theo tinh thần nghị quyết Trung 6 khóa 12 là rất đúng, rất phù hợp.
Quyết liệt và mạnh mẽ, Bộ Công an đã sắp xếp bỏ 6 tổng cục, giảm dần 60 đơn vị cấp cục và gần 300 đơn vị cấp phòng, sáp nhập 20 sở cảnh sát phòng cháy chữa cháy vào công an tỉnh, thành phố, đồng thời giảm hơn 500 đơn vị cấp phòng thuộc công an tỉnh.
Gần 1.000 đơn vị cấp đội thuộc công an huyện.
Cái hoạt động của lực lượng công an nhân dân từ cái mô hình tổ chức có 6 tổng cục và trên 100 cái cục ấy sang cái mô hình tổ chức mới rất là êm ái, không bị bỏ sót nhiệm vụ, không bị chồng chéo, chồng lấn các cái nhiệm vụ, chức năng nhiệm vụ của các cục.
Bộ Nội vụ đã giảm 14 phòng thuộc vụ và tương đương, giảm hai đơn vị sự nghiệp trực thuộc Ban thi đua, khen thưởng Trung ương và Ban Tôn giáo Chính phủ.
Bộ Tài chính giải thể 43 phòng giao dịch của kho bạc nhà nước cấp tỉnh.
Sắp xếp, sáp nhập các tri cục thuế cấp huyện thành các tri cục thuế khu vực thuộc Cục Thuế cấp tỉnh.
Bộ Y tế thu gọn đầu mối từ 94 phòng xuống còn 59 phòng, giảm 35 phòng, chiếm 37,2%, giảm 105 cán bộ lãnh đạo cấp phòng. Đồng thời, tiếp tục sáp nhập các tổ chức đơn vị trong ngành và tập trung giảm biên chế ở những vị trí trung gian.
Việc này giúp cắt giảm được hàng nghìn lãnh đạo và cán bộ.
Thì chủ yếu là những người mà làm công tác tổ chức hành chính, bảo vệ, lái xe, vân vân, thì nói chung là làm gián tiếp.
Thì cái số lượng người ấy thì chắc chắn là phải giảm, chắc chắn giảm.
Và với khối lượng ở tỉnh thì giảm một khối lượng cũng tương đối lớn đấy.
Nếu như mà 63 tỉnh thành như vậy thì cũng giảm tới khoảng 17.000 người.
Tương ứng như vậy là cũng một năm tính ra cũng chừng được khoảng hơn 150 tỷ.
Tại các tỉnh, thu gọn đầu mối, tinh giảm biên chế cũng được thực hiện quyết liệt.
Giảm 181 đơn vị trực thuộc, 157 lãnh đạo và tiết kiệm hơn 46 tỷ đồng ngân sách.
Lào Cai cũng là tỉnh đầu tiên trong cả nước hợp nhất Sở Giao thông Vận tải và Sở Xây dựng thành Sở Giao thông Vận tải Xây dựng.
Việc hợp nhất chưa có tiền lệ, gặp nhiều khó khăn ban đầu, song đến nay đã mang lại hiệu quả hơn mong đợi.
Khi sáp nhập hai sở đến giờ đã được một năm, toàn thể.
Cái sự điều hành của tỉnh là 100% là chúng tôi hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Văn bản mà hành chính qua cái thủ tục một cửa là chúng tôi hoàn thành 100%.
Mặc dù cái lượng công việc qua cái thủ tục hành chính của sở là nó khoảng trên 90.000 văn bản.
Có lần nó chiếm 56% cái văn bản hành chính của toàn tỉnh.
Nhưng mà trong cái năm vừa qua thì Sở Giao thông Vận tải xây dựng không bị chậm hoặc không bị khiếu nại.
Thắc mắc của người dân doanh nghiệp.
Hà Giang, một trong những địa phương đi tiên phong trong việc hợp nhất các cơ quan cấp tỉnh.
Tỉnh đã hợp nhất 6 cơ quan cấp tỉnh, đó là Ban tổ chức tỉnh ủy với Sở Nội vụ.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy với Thanh tra tỉnh, Đảng bộ khối doanh nghiệp tỉnh với Đảng bộ khối cơ quan tỉnh.
Trong đó, việc sáp nhập ban tổ chức với Sở Nội vụ thành một cơ quan, gọi là Ban tổ chức Nội vụ.
Được coi là bước đi quyết liệt, mạnh mẽ của tỉnh.
Sau khi sắp xếp lại từ 14, 15 đầu mối về bây.
Hiện tại giờ đây chỉ còn 6 đầu mối thôi.
Giảm 13, 14 cán bộ lãnh đạo cấp phòng.
Rất là khó khăn trong việc sắp xếp này.
Phải khẳng định rằng không một nghị quyết nào chạm đến địa vị, quyền lợi sát sườn của nhiều cán bộ đến vậy.
Nhưng cũng không một nghị quyết nào được toàn hệ thống chính trị đón nhận và tổ chức thực hiện quyết liệt.
Nhằm giảm số lượng bộ máy biên chế và thay đổi nhận thức của cán bộ đảng viên nhiều đến vậy.
Đồng chí Đặng Thị Thu Trang từng giữ vị trí trưởng phòng tổ chức.
Cán bộ thuộc Ban tổ chức Tỉnh ủy Bắc Kạn, nay giữ vị trí cấp phó sau sáp nhập.
Dù có chút tâm tư, song vẫn coi đó là việc nên làm.
Khi là trưởng phòng tổ chức cán bộ thì được tham mưu từ đầu về cái chủ trương này, cho nên tôi cũng xác định được rằng là đây là một cái chủ trương rất là đúng đắn. Thật sự là cũng hơi buồn khi mà mình rơi vào trường hợp đó. Thế và bây giờ thì tôi nghĩ rằng là tôi cũng không khác trước, tôi vẫn như vậy. Thế và tất cả các động lực trong cái bản thân mình thì nó vẫn còn. Thế và mình vẫn làm việc hết sức trách nhiệm và vẫn hoàn thành tất cả những cái công việc một cách tốt nhất. Hay như đồng chí Phan Duy Tiêu, trước đây là giám đốc của Trung tâm Phòng chống HIV/AIDS tỉnh Yên Bái.
Sau sáp nhập, xuống làm phó giám đốc của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Dẫu có một chút buồn, nhưng anh vẫn coi đó là sự hy sinh cần thiết.
Chúng ta phải đặt những cái mục tiêu chung rồi là những.
Công việc chung của đơn vị, của ngành lên đầu tiên.
Để sắp xếp tinh giản tổ chức bộ máy.
Kinh nghiệm của nhiều cấp ủy là tập trung, dồn sức.
Nhưng có lộ trình, thận trọng, tránh nóng vội.
Sau khi có nghị quyết Trung ương 6.
Phải nói là được tuyên truyền rộng.
Đặc biệt là nghị quyết 18, 19 và các nghị quyết tiếp theo để bộ.
Thì phải nói là được tuyên truyền sâu rộng cho đảng viên.
Nhân dân các dân tộc trong toàn Đảng bộ.
Chính vì vậy đâm ra là các đảng bộ đều nắm vững được nguyên lý về chủ trương từ trung ương đến địa phương.
Vì vậy các đề án mà chúng tôi xây dựng là đều được các đảng bộ là đồng thuận cao.
Phải đồng bộ ở tất cả các lĩnh vực, các cái đơn vị và các lĩnh vực công tác.

Bên cạnh những kết quả đạt được, việc sáp nhập, hợp nhất các cơ quan còn gặp phải một số khó khăn, vướng mắc, chưa đồng bộ.
Do chưa có quy định khung về số lượng cơ quan chuyên môn, tiêu chí thành lập tổ chức, biên chế tối thiểu, số lượng cấp phó tối đa, cho nên sau hợp nhất vẫn còn tồn tại một số bất cập.
Đơn cử như Ban tổ chức Nội vụ tỉnh Hà Giang, cơ quan được thành lập từ việc hợp nhất Ban tổ chức tỉnh ủy và Sở Nội vụ tỉnh.
Đi vào hoạt động, cơ quan vẫn phải sử dụng hai con dấu.
Văn bản tham mưu cho cấp ủy đóng dấu ban tổ chức, văn bản thực hiện chức năng cơ quan chuyên môn đóng dấu Sở Nội vụ.
Tình trạng này diễn ra tương tự với Ủy ban Kiểm tra Thanh tra tỉnh.
Tuy nhiên, tồn tại lớn là cơ chế hoạt động không đồng nhất, số đông người làm công tác kiểm tra hiện không đủ các tiêu chí, tiêu chuẩn để bổ nhiệm thanh tra. Hợp nhất cơ quan kiểm tra thanh tra thì cần phải đánh giá. Ủy ban kiểm tra tỉnh ủy thì do đại hội do.
Hợp nhất phòng nội vụ với ban tổ chức cấp ủy cấp huyện thành cơ quan tổ chức nội vụ cấp huyện.
Hợp nhất thanh tra cấp huyện với Ủy ban kiểm tra cấp ủy cấp huyện thành cơ quan thanh tra kiểm tra cấp huyện.
Hợp nhất Văn phòng Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân với Văn phòng cấp ủy cấp huyện thành Văn phòng cấp huyện.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, như vậy Bộ Nội vụ đã có một quy định chuẩn.
Theo đó, các tỉnh thành có thể đăng ký thực hiện mô hình thí điểm hợp nhất, sáp nhập.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi có mời đến đây Phó Giáo sư Tiến sĩ Trương Hồ Hải.
Viện trưởng Viện Nhà nước và Pháp luật, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh để cùng tìm hiểu về hướng đi mới trong tinh gọn bộ máy.
Xin cảm ơn đồng chí đã nhận lời tham gia chương trình.
Thưa đồng chí, để thực hiện tốt việc đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy trong thời gian tới.
Thì đâu là hạn chế cần phải khắc phục và rút ra kinh nghiệm, đặc biệt là việc giải quyết đội ngũ cán bộ dôi dư?
Lựa chọn của nghị quyết Trung ương 6 của khóa này là rất là cấp thiết.
Và chúng ta cũng đã triển khai rất quyết liệt ở khóa 12 này và cũng đã đạt được những kết quả nhất định.
Tuy nhiên cái bài toán khó đấy là bài toán liên quan đến dôi dư biên chế rất nhiều.
Vấn đề về biên chế là vấn đề về quyền lợi, vấn đề về con người, vấn đề về mặt xã hội ở một diện rộng.
Nên là chúng ta không thể làm một cách quyết liệt ngay lập tức để giảm ngay biên chế, giảm ngay các cấp phó được.
Mà theo tôi chúng ta cần phải có một cái lộ trình khoảng độ 5 năm.
Từ cái khoảng độ 5 năm đấy chúng ta sẽ giảm bớt các cấp phó sau khi phải sáp nhập về.
Phải xét ở một cái diện nó tổng thể, nó toàn diện hơn.
Ví dụ như là trong một tỉnh này không có nghĩa là sát nhập hai cơ quan này.
Thì biên chế là chỉ trong hai cơ quan đấy.
Tức là có một cái rộng hơn ở trong phạm vi của toàn tỉnh.
Có thể là điều chuyển biên chế từ hai cái cơ quan sáp nhập này vào đi những cái cơ quan khác.
Chứ không chỉ là.
Điều chuyển và tinh giản giảm cục bộ ở tại chỗ của đơn vị đấy.
Và cái bộ phận mà cần giảm nhiều nhất đấy là giúp việc hành chính.
Việc Bộ Nội vụ cho phép các tỉnh thành đăng ký thực hiện thí điểm.
Theo quy định mới về sáp nhập, hợp nhất có ý nghĩa như thế nào?
Và liệu rằng chúng ta có thể tin tưởng vào hướng đi này trong tương lai?
Thì theo tôi cái cách làm này là một cái hướng đi rất là đúng đắn.
Để chúng ta có một cái mô hình chung.
Và trong cái cách làm này ấy, thì.
Chúng ta cũng cần phải làm thí điểm ở các tỉnh thành.
Và sau đấy chúng ta sẽ có tổng kết rút kinh nghiệm.
Và triển khai trên diện rộng, thống nhất ở phạm vi cả nước.
Nhưng mà theo tôi là cái thí điểm chúng ta không nên thí điểm dài.
Cái thời gian thí điểm nên khoảng 2 năm thôi.
Và trong cái quá trình thí điểm đấy.
Thì chắc chắn cái bài toán và sát nhập này nó sẽ có một cái lực cản rất lớn.
Đấy là những cái cơ quan mà bị sát nhập người ta không muốn.
Những người đứng đầu cũng không muốn.
Nên là trong cái quá trình mà chúng ta thí điểm.
Chúng ta phải hết sức lưu ý.
Tức là tránh trường hợp lợi ích cục bộ của các ngành.
Và qua lợi ích đấy họ có tiếng nói.
Để họ tìm cách cản đường cái việc hợp nhất.
Và sáp nhập ở các cơ quan của tỉnh, thành phố.
Vì cái này là nó liên quan đến lợi ích rất là lớn.
Của cá nhân, của tập thể, của sở ngành đó.
Khi mà chúng ta sát nhập hai cơ quan lại.
Xin cảm ơn đồng chí.